Đây được xem là tuyến giao thông, giao thương quan trọng liên tỉnh, được nhiều người dân mong đợi.
Bố trí 4 làn đường láng nhựa, nhịp di động có khả năng tiếp nhận phương tiện trọng tải 100 tấn.
Cùng các hạng mục khác phục vụ bến như nhà chờ khách, nhà vệ sinh, nhà bán vé, nhà bảo vệ, văn phòng làm việc.
Hệ thống báo hiệu an toàn giao thông đường bộ, hàng hải, hệ thống chiếu sáng.
Bên cạnh đó, để khai thác hiệu quả bến khách, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp còn đầu tư xây dựng mới tuyến đường tỉnh lộ 853 nối dài.
Kết nối bến đến quốc lộ 54 với chiều dài khoảng 3 km, mặt đường láng nhựa rộng 7 m.
Bến khách có 3 chiếc phà chạy liên tục, thời gian hoạt động từ lúc 4 giờ 30 phút sáng đến 21 giờ đêm mỗi ngày.